Riêng của Thương với tên gọi Nhà Chúa Cha, hoạt động nhóm trừ quỷ Bảo Lộc thu hút nhiều giáo dân tham gia, trong đó phần đông là những người mê muội, đường cùng của bệnh tật. Ông Chúa muốn mày phải hy sinh. Cái chỗ của em á, không hề khám chữa bệnh, tại vì đây là một cái về cái ơn riêng và cha truyền và bà xã là và các anh các chị kia là có một cái ơn riêng để giúp người thôi. Chúng ta nghe đồn là trên Bảo Lộc có trừ quỷ đầy trên mạng video clip đấy. Thậm chí bây giờ có một vài linh mục tu sĩ cũng đi theo nữa. Đó. Anh chị em thấy xem coi đúng phúc âm không? Không đúng.
Nói là không chữa bệnh, nhưng kể từ khi còn ở nhà cũ, số 14 Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Thương cùng nhóm trừ quỷ Bảo Lộc liên tục tổ chức chữa bệnh bằng phương pháp phản khoa học.
Tác động vào các bệnh nhân để trục quỷ ra khỏi người.
Trước đó, Thương tự nhận mình có khả năng viết ra lời của Chúa Cha.
Còn linh mục Truyền thì giới thiệu có khả năng chữa bệnh bằng nhân điện, đặt tay chữa bệnh cho bất kỳ ai.
Sau này, khi tổ chức chữa bệnh online, ông ta còn tự nhận có thể chữa bệnh từ xa.
Chính Đức Giám mục cũng đã ra cái thông báo chính thức. Việc của anh chị thì chắc chắn thì ai có một chút suy nghĩ thì cũng không chấp nhận. Sau rất nhiều lần nhắc nhở, cả về mặt chính quyền và giáo hội, nhưng Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc vẫn ngang nhiên hoạt động. Ngày 10 tháng 9 năm 2021, chính quyền thành phố Bảo Lộc đã tiến hành lập biên bản đối với ông Quảng là chủ nhà về hành vi chữa bệnh tại nhà khi chưa có giấy phép hoạt động. Và ngày 17 tháng 9 năm 2021, Ủy ban Nhân dân thành phố Bảo Lộc đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông Quảng với số tiền 45 triệu đồng.